Tối ngày 7 tháng 11, tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ đã diễn ra chương trình biểu diễn nghệ thuật Hướng về miền Trung.
Với mục đích vận động ủng hộ đồng bào miền Trung đang chịu thiệt hại do mưa lũ.
Hướng về miền Trung có sự tham gia của nhiều ca sĩ là những người con của mảnh đất miền Trung.
Bên cạnh những ca khúc về mảnh đất Quảng Bình, Hà Tĩnh.
Khán giả còn được đắm chìm trong những cung bậc cảm xúc của những ca khúc ngợi ca tình yêu quê hương đất nước.
Những ca khúc nói lên tình đoàn kết của người dân Việt Nam để vượt qua những khó khăn thử thách.
Theo ban tổ chức, toàn bộ lợi nhuận thu được từ buổi biểu diễn sẽ được trao tận tay cho những người dân hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.